Sáng nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ tiếp tục điều hành phiên tòa hình sự sơ thẩm, xét xử 92 bị cáo trong đường dây đánh bạc hàng nghìn tỷ đồng trên mạng Internet.
Sang ngày xét xử thứ hai, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ thực hành quyền công tố và giám sát hoạt động xét xử tại phiên tòa.
Trong ngày làm việc thứ hai, Viện Kiểm sát tiếp tục công bố phần còn lại của bản cáo trạng dài 235 trang.
Như vậy, dự kiến chiều nay, hội đồng xét xử sẽ tiến hành xét hỏi cáo trạng của các bị cáo.
Để đảm bảo sức khỏe cho các bị cáo, hội đồng xét xử đã cho phép các bị cáo được ngồi nghe khi đại diện Viện Kiểm sát đọc cáo trạng.
Do có tới 92 bị cáo và 80 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan được triệu tập đến tòa.
Thời gian xét xử kéo dài trong nhiều ngày, hội đồng xét xử cũng chấp thuận với đề nghị của các luật sư.
Không nhất thiết phải có mặt tại tòa khi hội đồng xét xử chưa xét hỏi đến thân chủ của luật sư.
Cũng như chưa xét hỏi các bị cáo, người có quyền lợi liên quan thuộc các nhóm tội danh khác nhau.
Hơn 30 luật sư tham dự phiên tòa đã được hội đồng xét xử cung cấp kế hoạch xét hỏi đối với các bị cáo.
Người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan để các luật sư có thể chủ động công việc.